Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an về công tác đấu tranh triệt xóa chuyên án tổ chức tín dụng đen.
Trong thời gian tới, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ thành lập các chuyên đề xử lý cao điểm trong đấu tranh với tội phạm liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn thành phố.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn trong chế tài xử lý các đối tượng cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê.
Tuy nhiên, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong 10 tháng năm 2018, trên địa bàn thành phố xảy ra hơn 4.000 vụ phạm pháp hình sự.
Lực lượng công an đã phát hiện hơn 3.000 vụ, bắt giữ gần 3.500 đối tượng.
Lực lượng công an đã kiểm tra, phát hiện, lập biên bản 60 nhóm với hơn 320 đối tượng vi phạm.
Hiện nay, các đơn vị công an đã khoanh vùng 873 đối tượng hoạt động cho vay trái pháp luật và vi phạm lãi suất.
Trong đó, không ít đối tượng đang bị điều tra, truy nã.
Công an thành phố xác định đây là một cái mục tiêu yêu cầu cần phải tập trung đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt. Thì như chúng ta.

rồi là bắt giữ người trái pháp luật cố ý gây thương tích thậm chí là giết người
Trái pháp luật, cố ý gây thương tích, thậm chí là giết người. Theo lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù ra quân liên tục và có nhiều biện pháp đấu tranh.
Tuy nhiên, dịch vụ cho vay nặng lãi đang quay trở lại một cách rầm rộ trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu từ các quận trung tâm, sau đó lan ra các khu vực ngoại thành.
Các đối tượng cho vay nặng lãi thường đưa ra điều kiện vay dễ dãi để hút người cần vay.
Tuy nhiên, sau khi đã vay được tiền, người vay bị sa vào cái bẫy khó lòng thoát ra được.
Thậm chí có người còn mất trắng tài sản, nhà cửa bởi lãi mẹ đẻ lãi con có thể lên đến trên 280% một năm.

Được biết, hiện Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường công tác kiểm tra hành chính đối với các công ty đòi nợ.
công ty tài chính, các dịch vụ cầm đồ núp bóng để răn đe, đồng thời cảnh báo người dân phải tỉnh táo trước bẫy tín dụng đen. Trong thời gian tới, Công an thành phố sẽ xây dựng kế hoạch, giao chỉ tiêu cho từng đơn vị trong đấu tranh, xử lý các đối tượng cho vay tín dụng trái phép.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng khác của Bộ Công an đấu tranh đối với các đối tượng này, đặc biệt là trong dịp cuối năm.